Công an xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang của thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa tổ chức khống chế thành công một đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy, dùng hung khí đuổi đánh người thân và gia đình.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại thôn Diêu Phong, xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, có đối tượng Nguyễn Ngọc Phi, 42 tuổi, với biểu hiện không bình thường và dùng hung khí đuổi đánh người nhà.
Công an xã Hòa Nhơn đã triển khai lực lượng đến hiện trường. Qua nắm tình hình được biết, Phi đã sử dụng dựa đuổi đánh vợ, con và người thân rồi đập phá đồ đạc, khóa trái cửa, cố thủ trong phòng.
Sau thời gian thuyết phục, để đảm bảo an toàn cho người dân, lực lượng chức năng đã quyết định phá cửa, khống chế đối tượng đưa về trụ sở làm việc.
Theo trình báo của gia đình, sau khi Phi sử dụng ma túy dạng cỏ Mỹ đã có hành vi manh động nguy hiểm như trên.
Hiện tại công an xã Hòa Nhơn đã hoàn tất thủ tục đưa Phi vào điều trị tại bệnh viện tâm thần thành phố.